Đội cảnh sát giao thông đường bộ phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi vừa giúp đỡ ba bà cháu về nhà vì không có tiền đi xe khách.
Sáng ngày hôm nay, ba bà cháu gồm bà Nguyễn Thị Mai, Phạm Văn Long, Phạm Thị Thanh Phương, thường trú tại 421 Trần Phú, phường 5, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu, đi xe khách từ Đà Nẵng trở về lại Vũng Tàu.
Nhưng vì không có đủ tiền trả vé xe nên đã bị nhà xe chưa rõ tên và số xe bỏ xuống dọc đường tại thị trấn La Hà, Tư Nghĩa.
Ngay khi nhận được tin báo của công an thị trấn La Hà, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi đang thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1 đã tiến hành kiểm tra thông tin.
Đồng thời hỗ trợ 3 triệu đồng cùng nhu yếu phẩm và đưa ba bà cháu đến bến xe Quảng Ngãi, đồng thời liên hệ xe khách để đưa ba bà cháu về Vũng Tàu.